Thông tin mới nhất về vụ nhận hối lộ xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Liên quan đến các chuyến bay đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước trong thời điểm dịch bệnh.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan điều tra đề nghị Bộ trưởng Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị cùng cung cấp tài liệu.
Làm rõ về chủ trương tổ chức các chuyến bay giải cứu không trả phí.
Và chuyến bay combo có trả phí để đưa công dân về nước.
Bắt đầu từ thời điểm nào, căn cứ vào tiêu chí cơ sở nào để Bộ Giao thông Vận tải xét duyệt cấp chuyến bay?
Quy trình thủ tục xử lý việc xét duyệt cho hãng hàng không bay combo giải cứu như thế nào?
Đồng thời cung cấp cho cơ quan điều tra danh sách chi tiết hãng hàng không, chuyến bay.
Bao gồm thông tin về thời gian, về số hiệu máy bay, sân bay cất cánh, sân bay hạ cánh.
Và các công ty doanh nghiệp đã được Bộ Giao thông Vận tải cấp phép triển khai các chuyến bay giải cứu combo.
Kế hoạch và văn bản phê duyệt danh sách công dân đã được đưa từ nước ngoài về.
Trên các chuyến bay này, hợp đồng chi phí thanh toán của từng chuyến bay. Trong khi đó, vào sáng ngày hôm nay, giám đốc và kế toán trưởng CDC Huế cũng đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Do có nhiều sai phạm liên quan đến việc mua sắm trang thiết bị, vật tư hóa chất.
Quần áo bảo hộ phòng chống dịch diễn ra trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hoàng Văn Đức, giám đốc CDC Thừa Thiên Huế và Hà Thúc Nhật, kế toán trưởng kiêm trưởng phòng tài chính kế toán CDC Huế.
Đã vì vụ lợi dẫn đến vi phạm quy định về đấu thầu trong mua sắm vật tư trang thiết bị y tế.
Gây thiệt hại về tài sản cho nhà nước.
Ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng Đức và Nhật về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Khám xét tại nhà của hai đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu và tiền mặt có liên quan đến vụ án.
Do làm ăn thua lỗ, Phạm Hữu Tài chú tại tỉnh Ninh Bình đã đột nhập vào một trung tâm thương mại.
Tại thành phố Ninh Bình và lấy đi số tiền gần 1,3 tỷ đồng.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo tại phòng thủ quỹ tầng 7 trung tâm thương mại thuộc phố Tân An, phường Tân Thành.
Thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình bị kẻ gian đột nhập phá kết sắt, trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Chỉ sau 30 giờ tập trung truy xét, công an thành phố Ninh Bình đã điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng Phạm Hữu Tài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do làm ăn thua lỗ, đối tượng đã sử dụng xà cầy, găng tay, quần áo, khẩu trang.
Đột nhập vào trung tâm thương mại, phá cửa, phá kết sắt và trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Vụ việc đang được điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Những ngày đầu năm, hàng vạn sinh viên ở khắp các tỉnh thành phố đã trở về thủ đô Hà Nội để chuẩn bị nhập trường học trực tiếp.
Đi cùng với đó là dịch vụ cho thuê trọ lại được dịp nóng lên.
Đánh vào tâm lý cần có nhà trọ của sinh viên.
Rất nhiều đối tượng lừa đảo đã đưa các chiêu trò khác nhau.
Mặc dù đã được cảnh báo, nhưng hàng trăm người vẫn trở thành nạn nhân của các đối tượng này.
Những thông tin quảng cáo trên tờ rơi với nội dung cho thuê nhà trọ được dán ở khắp mọi ngõ ngách.
Cho đến những thông tin cho thuê nhà trọ được đăng tải trên mạng xã hội.
Thế nhưng cũng không ít những đối tượng lừa đảo tiền cọc nhà trọ bị cư dân mạng cảnh báo.
Và tất cả những nạn nhân như thế này.
Chủ nhà yêu cầu chuyển.

Thế nhưng khi đến nơi gọi điện không liên lạc được và Facebook bị chặn.
Vi Minh Anh, sinh viên năm thứ hai của một trường đại học.
Em đã từng có một quá trình vất vả để đi tìm nhà trọ, thậm chí là bị lừa cọc.
Trong năm nhất, Minh Anh tìm nhà trên mạng với giá 2 triệu đồng một tháng.
Có đầy đủ tiện nghi, điện nước với giá thị trường.
Thấy nhà đẹp, rẻ em đã chuyển cọc.
Sau khi đặt cọc xong, chủ nhà mới đưa ra các điều kiện khác hẳn thỏa thuận ban đầu.
Như tiền điện nước.
Tiền nhà cao hơn khiến Minh Anh phải bỏ cọc.
Em cũng là sinh viên năm 2.
Thì trong năm nhất thì em cũng đã có một cái quá trình tìm trọ rất là khá là vất vả.
Thì hiện tại mới được có căn phòng trọ như thế này.
Chia sẻ một chút về cái quá trình tìm trọ trong năm vừa qua của em.
Em đã từng bị mất cọc vì bị lừa, tức là bị lừa.
Và cái nơi ở đó thì rất là chật chội, không được an ninh, không được an toàn.
Và em nghĩ rằng cái tình trạng này cũng rất nhiều bạn sinh viên gặp phải.
Bởi vì là mới là sinh viên năm nhất mà khi lên còn chưa có nhiều kinh nghiệm.
Thế nên là bị cái hiện tượng và những cái hành động đấy xảy ra rất là nhiều.
Minh Anh chỉ là một trong số hàng trăm sinh viên đã bị lừa tiền cọc nhà trọ.
Đây là fanpage của trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội.
Fanpage này nhằm hỗ trợ sinh viên, đặc biệt là những sinh viên năm nhất.
Tìm nhà trọ.
Uy tín giúp sinh viên tìm người ở ghép.
Thế nhưng hàng ngày, trang fanpage cũng nhận được nhiều tin nhắn của sinh viên.
Chia sẻ về việc mình bị lừa tiền cọc nhà trọ.
Em cũng từng nghe những cái câu chuyện về mà đặt cọc xong thì gọi điện cho người ta.
Xong không thấy người ta nhấc máy gọi, có thể nói như là biến mất luôn.
Thì em cũng đã nhận thức được cái trường hợp đấy và em đã cảnh giác để mà không.
Nếu mà gặp một cái trường hợp mà bị chủ trọ yêu cầu đặt cọc trước.
Thì em sẽ phải xem xét và nghiên cứu thêm.
Đối với tình trạng lừa đặt cọc như vậy thì chúng tôi khuyến cáo sinh viên là.
Chúng ta hãy tìm hiểu thông tin thật kỹ trước khi chúng ta đặt cọc.
Và đặc biệt là chúng ta nên hỏi thông tin của các anh chị cũng như là các bạn bè.
Xung quanh trước khi đặt cọc.
Tại vì khi mà chúng ta đã giao tiền cho họ rồi thì chúng ta xác định là.
Là cái đấy rất là khó để mà đòi lại ngay tức khắc được.
Cho nên tôi khuyến cáo các bạn sinh viên là chúng ta hãy mở rộng cái tầm nhìn của mình.
Hãy mở rộng cái mối quan hệ của mình, hãy tham khảo những cái trang trên mạng.
Và đặc biệt là kết nối với nhau nhiều hơn.
Tại vì tôi biết là các bạn sinh viên sau một thời gian dài chúng ta chưa có sự kết nối với nhau.
Thì bây giờ đây là lúc để các bạn đoàn kết hơn, để chúng ta cùng tương trợ lẫn nhau.
Để không bị lừa đảo khi tìm nhà cho thuê thì hãy áp dụng những cách dưới đây.
Thứ nhất, chọn ở ký túc xá nếu là sinh viên.
Thứ hai, hãy trực tiếp đi tìm, xem phòng trực tiếp.
Thứ ba, hãy rõ ràng trong khoản tiền đặt cọc và hợp đồng khi thuê nhà, tránh khúc mắc và khó hiểu.
Công an thành phố Nam Định vừa truy bắt thành công đối tượng truy nã nguy hiểm.
Thường mang theo vũ khí có độ sát thương cao, sẵn sàng chống trả khi bị bắt.
Đối tượng truy nã bị bắt là Vũ Hành Tùy, trú tại thành phố Nam Định.
Bị công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Tuy đã có nhiều tiền án tiền sự.
Là đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp tài sản liên tỉnh.
Thường xuyên mang theo vũ khí bên người, sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Đối tượng thường xuyên thay đổi chỗ ở để tránh sự truy bắt của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Nam Định đã truy bắt thành công.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Nam Định.
Thu giữ một dao, một lưỡi lê, một dùi quy điện và một quả lựu đạn.
Hơn 8.000 cây thuốc phiện được trồng trong khu vực hẻo lánh tại địa phận xóm Lũng Quẩy.
Xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lộc, tỉnh Cao Bằng vừa bị lực lượng công an phát hiện và phá nhổ.
Lực lượng chức năng tiến hành phá nhổ 8.010 cây thuốc phiện được trồng trên diện tích hơn 500 m hai.
Và thu toàn bộ tăng vật để xác minh làm rõ vụ việc.
Tại thời điểm phát hiện, lực lượng công an ghi nhận những cây thuốc phiện.
Đang trong quá trình sinh trưởng và ra hoa.
Khu vực phát hiện trồng cây thuốc phiện nằm trên sườn núi cao, địa hình hiểm trở, đi lại khó khăn.
Sau một thời gian tiến hành xác minh điều tra, lực lượng chức năng đã xác định được hai đối tượng.
Là Phủng Mùi Khé và Chảo Mùi Nải, cùng chú tại Lũng Quẩy, xã Khánh Xuân, huyện Bảo Lạc.
Trồng số cây thuốc phiện nói trên. Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã trồng cây thuốc phiện.
Với mục đích là để làm thuốc.
Ngày 19 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đang phối hợp cùng với đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh xử lý các đối tượng.
Tham gia vụ đua xe trên đường Nguyễn Hữu Trí.
Khoảng 3 giờ 15 phút rạng sáng ngày 19 tháng 2, lực lượng của phòng PC08 nhận tin báo.
Có nhóm thanh niên với hơn 100 xe đã tổ chức đi thành đoàn nẹt bô lạng lách đánh võng.
Một số còn bóc đầu xe chạy xe một bánh so kẻ tốc độ cao từng đôi hoặc nhóm nhỏ.
Trên tuyến đường Nguyễn Hữu Trí, thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Giáp ranh tỉnh Long An. Do có tổ chức cảnh giới từ trước nên nhóm này biết được.
Lực lượng chức năng đang vào cuộc ngăn chặn nên đã tản ra bằng nhiều hướng.
Tuy nhiên tại tuyến Nguyễn Hữu Trí, lực lượng tổ phòng chống đua xe thuộc phòng cảnh sát.
Giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố đã phối hợp với công an huyện Bình Chánh.
Vào cuộc tổ chức đón lọng, lực lượng chức năng đã bắt giữ được 19 xe mô tô.
Hai xe không biển kiểm soát, 18 đối tượng gồm 17 nam và một nữ.
hiện nhóm thanh thiếu niên đã được bàn giao cho công an huyện bình chánh
Tiếp tục lấy lời khai, mở rộng điều tra bắt giữ các đối tượng liên quan.
Và xử lý các phương tiện đối tượng theo quy định.
Công an quận 8 tp hcm hiện đang điều tra làm rõ vụ việc ô tô lao vào quán nhậu.
Trên đường Phạm Thế Hiển thuộc phường 7 khiến cho ba người bị thương vào khuya ngày 18 tháng 2.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 18 tháng 2, xe ô tô biển số 51H97711 lưu thông trên đường Phạm Thế Hiển.
Theo hướng đi cầu Bà Tàng.
Quận 8 tp hcm. Khi đến đoạn qua địa bàn phường 7 quận 8.
Thì bất ngờ lao lên vỉa hè tông thẳng vào nhiều bàn nhậu.
Cuốn ba người khách vào gầm rồi kéo lê một đoạn.
Sau khi tông vào một cây xanh kẹp vào cột điện, chiếc xe mới dừng lại.
Tai nạn khiến ba người, gồm hai người đàn ông và một phụ nữ bị thương nặng.
Trong đó có một người bất tỉnh, một người bị co giật mạnh.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Tại hiện trường nhiều bàn ghế đồ đạc bị hất văng khắp đường.
Tài xế xe ô tô có dấu hiệu say xỉn.
Được người dân yêu cầu ngồi yên trên ô tô để đợi lực lượng chức năng đến giải quyết.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên tiếp gần đây trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh xảy ra nhiều vụ trộm cướp.
Cướp giật tài sản khiến cho người dân bất an.
Lực lượng công an tp hcm cho biết các thủ đoạn của các đối tượng phạm tội.
Thường gắn với lại sơ hở và thiếu sót của người dân.
Vì thế, cần phải cần thiết nâng cao cảnh giác bảo vệ tài sản và tính mạng của chính mình.
Theo đó, rạng sáng ngày 17 tháng 2, hai cô gái chở nhau trên xe tay ga lưu thông.
Trên đường Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Khi gần về tới nhà, hai cô gái bị nhóm khoảng 6 người truy đuổi, ép ngã ra đường.
Lúc này nhóm cướp uy hiếp các nạn nhân rồi lấy xe máy tẩu thoát.
Qua điều tra truy xét, đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân.
Phối hợp công an phường Tân Tạo mời làm việc 6 người nghi vấn.
Có độ tuổi từ 16 đến 19, gồm Ngô Nhật Thuận, Huỳnh Thanh Phát, Nguyễn Quốc An Khang.
Nguyễn Thanh Thương, Nguyễn Tuấn Khanh và Nguyễn Công Đông.
Nhóm này khai đã thực hiện vụ cướp và đã cầm cố tài sản nạn nhân với giá 7 triệu đồng.
Cũng trong ngày 17 tháng 2, một người đàn ông 62 tuổi.
ngụ phường Bình Trưng Đông, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đi bộ đến tiệm tạp hóa gần nhà.
Sau khi mua đồ trên đường về nhà, người đàn ông này bị một thanh niên mặc đồng phục.
Của một ứng dụng giao hàng, chạy xe máy đến giật sợi dây chuyền rồi rồ ga tẩu thoát.
Theo hình ảnh camera trước đó, thấy nạn nhân đi bộ trên đường.
Kẻ cướp nhìn thấy sợi dây chuyền nạn nhân đeo trên cổ.
Nên vòng xe lại tấp vào góc đường tại ngã tư, chờ sẵn đợi sơ hở của nạn nhân để ra tay.
Từ những vụ cướp giật trên cho thấy, hiện nay tội phạm cướp giật hoạt động rất tinh vi.
Và có tính chất lộng hành.
Trước khi lực lượng chức năng vào cuộc điều tra bắt giữ các đối tượng gây án.
Thì mỗi người dân nên phối hợp với công an bằng cách nâng cao cảnh giác phòng chống trộm cắp tài sản.
Chiều nay ngày 19 tháng 2 vào khoảng 15 giờ 30 phút.
Tại công ty chuyên gỗ sấy nhập khẩu trên đường Thới An 16.
Thuộc phường Thới An, quận 12, tp hcm bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Phát hiện vụ hỏa hoạn tại công ty chuyên bán gỗ tấm sấy trên đường Thới An 16.
Người dân xung quanh đã hô hoáng và huy động thiết bị tại chỗ dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Và phòng cháy chữa cháy quận 12 nhanh chóng điều hàng chục phương tiện.
Với gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Sau hơn một giờ nỗ lực, ngọn lửa đã được khống chế.
Ghi nhận ban đầu vụ cháy không gây thương vong về người.
Nhưng khiến nhiều tài sản bên trong công ty bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ việc và thiệt hại đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hai vụ vận chuyển 800 hộp thuốc không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ.
Đây là loại thuốc gần đây trên mạng xã hội được giao bán nhiều với quảng cáo phòng và chữa bệnh COVID-19.
Trưa nay tại đường Chu Văn An, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Hoàng Thúy Hạnh điều khiển.
Thu giữ trên xe 400 hộp thuốc dạng viên, trên bao bì có chữ nước ngoài.
Dùng để uống và phòng chống dịch covid mười chín.
Hạnh khai nhận đã nhờ mua số hàng này từ Trung Quốc về với số tiền 26 triệu.
Với mục đích để sử dụng và bán kiếm lời.
Trước đó cũng tại địa điểm trên, lực lượng công an phát hiện Nguyễn Mạnh Cường.
Vận chuyển 400 hộp thuốc chữa covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng khai mua trên mạng xã hội Facebook với tổng số tiền 30 triệu đồng.
Theo Bộ Y tế, lợi dụng dịch bệnh COVID-19.
Một số đối tượng đã cố tình tìm cách đưa vào thị trường Việt Nam.
Nhiều mặt hàng liên quan đến phòng chống dịch bệnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không bảo đảm chất lượng như bộ đồ bảo hộ chống dịch, khẩu trang y tế.
Thuốc điều trị covid mười chín, máy tạo oxy, kit xét nghiệm covid mười chín.
Nước sát khuẩn, găng tay y tế đã qua sử dụng.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, các đơn vị thuộc và trực thuộc Bộ Y tế.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung công việc như sau.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật về chống buôn lậu, gian lận.
Thương mại và hàng giả tiếp tục rà soát các văn bản pháp luật để sửa đổi.
Bổ sung hoặc kiến nghị cấp có thẩm quyền sửa đổi bổ sung, tránh gây trồng chéo.
Tạo lỗ hổng pháp lý trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đặc biệt là các mặt hàng liên quan đến lĩnh vực y tế.
Đẩy mạnh giả soát các hoạt động cấp phép cho sản xuất, nhập khẩu.
Kinh doanh các mặt hàng như thuốc phòng và chữa bệnh, mỹ phẩm, thực phẩm.
Hóa chất, thiết bị và các mặt hàng phục vụ công tác phòng dịch như trang phục bảo hộ.
Găng tay, khẩu trang y tế để tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho các tổ chức cá nhân.
Doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh.
Tăng cường công tác thanh kiểm tra, nhất là tại các địa bàn trọng điểm.
Dễ xảy ra việc buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, xử lý các hành vi vi phạm.
Tăng cường trao đổi thông tin giữa ngành y tế với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Với thủ đoạn tinh vi là tạo lập nhiều trang web rồi tổ chức quảng cáo kêu gọi đầu tư.
Để chiếm đoạt tài sản của người tham gia. Nhóm đối tượng trong đường dây này đã lừa đảo hàng nghìn người.
Với số tiền hàng tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ trì phối hợp với phòng 6 Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an và một số đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Triệt phá nhóm đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản với phương thức trên.
Theo đơn trình báo của chị Lê Tuyết Hạnh, 36 tuổi, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cuối tháng 11 năm 2021, thông qua mạng xã hội, chị có quen và được một người giới thiệu.
Tham gia đầu tư tài chính vào trang web vườnlangionghe.net.
Theo như quảng cáo, lợi nhuận thu về cao và đảm bảo an toàn, không những thế, chị Hạnh.
Còn được người này gửi ảnh chụp hóa đơn của những lần rút tiền trước đó.
Và gửi cho chị Hạnh đường link bằng chính mã giới thiệu của mình.
Sau đúng 24 giờ tính từ thời điểm mà mình vào đầu tư.
Thì là sẽ được cộng lợi nhuận của cái gói đầu tư ấy.
Và sau ngày hôm sau thì là tôi cũng thấy cái tiền ấy về rất là đúng giờ.
Và tôi lại tin tưởng trong cái nhóm Telegram, cái nhóm Zalo.
Được link liên kết trên cái trang web mà tôi vào ấy.
Thì là mọi người đều chụp cái số tiền mọi người rút được.
Mọi người đầu tư đều rất là ổn.
Thế nên là tôi tiếp tục đầu tư vào gói 1,5 triệu và gói 36 triệu.
Thế nhưng khi mà tôi vào gói 36 triệu ấy.
Thì là cái tiền lợi nhuận được cộng về thì tôi rút nó không được nữa.
Từ đơn tố cáo của chị Lê Tuyết Hạnh.
Lực lượng công an đã tiến hành xác minh, thu thập tài liệu và bắt giữ Mạc Văn Lai.
Trú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Cùng ba đối tượng trong đường dây là Lê Ngọc Hoàng Anh chú tỉnh Nghệ An.
Trần Thị Minh, Trần Văn Quân đều trú tại thành phố Móng Cái.
Trong vụ án này, Hoàng Anh giữ vai trò lập trình.
Đồng thời là một admin duy trì hoạt động của các trang web.
Cách tôi là tôi sử dụng tài khoản ngân hàng của tôi, tôi chuyển sang tài khoản ngân hàng khác của tôi.
Xong rồi tôi sử dụng cái bill tôi chuyển khoản đấy là tôi đăng lên nhóm. Là tôi.
mỗi lần tôi truyền khoản
Ít nhất tầm cao nhất là.
80 triệu lại, còn thấp nhất là tầm 15 triệu trở lên.
Mỗi lần chuyển đi chuyển lại để lấy lòng tin của khách hàng.
Qua đấu tranh khai thác, truy xuất dữ liệu từ các vật chứng thu giữ được.
Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên đã tạo lập 45 trang web.
Với nội dung đầu tư tài chính để lừa đảo chiếm đoạt tiền của những người tham gia đầu tư.
Trong số 45 trang web này, 38 trang đã bị nhóm đối tượng xóa khỏi hệ thống.
Chỉ còn dữ liệu tên miền và cơ quan công an đã thu thập và khôi phục được dữ liệu hoàn chỉnh của 16 trang web.
Đồng thời bước đầu xác định được số lượng người bị hại là 1.608 người.
Cơ quan công an xác định các bị hại đã chuyển vào 5 trong số 24 tài khoản này là 3,6 tỷ đồng. Thủ đoạn của nhóm đối tượng là lập nhiều trang web đầu tư tài chính khác nhau, vẽ ra mỗi trang một dự án đầu tư riêng, rồi tiến hành quảng cáo trên các mạng xã hội. Người nào muốn tham gia đầu tư sẽ được các đối tượng hướng dẫn mở tài khoản đầu tư từ trang trong trang web, nạp tiền vào tài khoản.
Do chúng chỉ định để tham gia vào các gói thầu đầu tư trực tuyến với mức lợi nhuận rất cao.
Khi tham gia đầu tư mở tài khoản đăng ký trong trang web, người đầu tư sẽ nhìn thấy lợi nhuận của mình gia tăng.
Tuy nhiên, sau đó người đầu tư sẽ không thể rút được tiền vốn và tiền lãi về. Nhóm đối tượng duy trì hoạt động mỗi trang.
Trong một thời gian thì sau đó xóa trang, chặn liên lạc của người đầu tư để chiếm đoạt tài sản.
Rồi lại tập trung lập trang web mới để tiếp tục hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên thận trọng, cảnh giác, tìm hiểu thông tin trước khi tham gia các hoạt động đầu tư trực tuyến.
Và không nên tin vào những lời lẽ quảng cáo rụ rỗ về mức lợi nhuận cao để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, từ ngày 21 tháng 2, Lạng Sơn yêu cầu các doanh nghiệp xuất nhập khẩu, đại lý hải quan khai báo thông tin trên nền tảng cửa khẩu số.
Trước khi phương tiện đến cửa khẩu Hữu Nghị và Tân Thanh.
Theo đó, các cơ quan đơn vị tại cửa khẩu không thực hiện tiếp nhận xử lý đối với doanh nghiệp xuất khẩu không khai báo trực tuyến trên nền tảng cửa khẩu số.
Thông qua nền tảng cửa khẩu số, các đơn vị chức năng chỉ cần kiểm tra, xác nhận đăng ký, xác nhận phương tiện thực tế vào khu vực cửa khẩu, địa điểm tập kết hàng hóa.
Việc sử dụng nền tảng cửa khẩu số còn giúp hạn chế tối đa việc tiếp xúc đông người, giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp như hiện nay.
Đảm bảo tính công khai, minh bạch, chống vượt tuyến trong toàn bộ các hoạt động tại cửa khẩu.
Đây chính là một bước hiện đại hóa công tác tại cửa khẩu để từng bước hội nhập với quốc tế trong việc giao thương xuất nhập khẩu hàng hóa.